Tại vùng biển cách phía đông đảo Côn Sơn, Côn Đảo khoảng 65 hải lý, lực lượng chức năng của Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 4 vừa phát hiện và bắt giữ tàu thành công mang số hiệu BT 99888 TS do ông Bùi Thanh Phong làm thuyền trưởng, chở khối lượng lớn dầu trái phép.
Theo lời khai ban đầu của thuyền trưởng Bùi Thanh Phong thì tàu Thành Công mang số hiệu BT 99888 TS do ông Nguyễn Văn Vinh có địa chỉ tại Bình Thắng, Bình Đại, Bến Tre làm chủ tàu.
Tại thời điểm kiểm tra trên tàu có 5 thuyền viên, tàu chở khoảng 30 lít dầu đeo không có hóa đơn chứng từ hợp pháp.
Hiện nay, lực lượng chức năng của Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 4 đã lập biên bản vi phạm hành chính, niêm phong hàng hóa và dẫn giải tàu Thành Công về cảng hải đội 402 để tiếp tục điều tra làm rõ và xử lý theo quy định của pháp luật.
Kết quả bắt giữ và xử lý các tàu vi phạm trên biển đã góp phần bảo đảm an ninh, trật tự an toàn trên vùng biển Tây Nam của Tổ quốc.